Để kịp thời tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp, sáng qua tại Hà Nội.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp với Tổng hội Nông nghiệp Việt Nam và Tập đoàn Vingroup.
Tổ chức diễn đàn để xúc tiến hỗ trợ doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp, đối thoại để tháo gỡ về công nghệ cho doanh nghiệp.
Nông nghiệp được xem là lĩnh vực đầu tư thu hồi vốn chậm nhưng lại tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Trong khi việc tiếp cận các chính sách tín dụng như các chính sách ưu đãi khó khăn nên nhiều doanh nghiệp không mặn mà đầu tư vào lĩnh vực này.
Theo thống kê, hiện chỉ có khoảng 1% doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp. Để tiếp cận được chính sách về vốn là một cái gian nan nhất của doanh nghiệp nông nghiệp hiện nay. Thứ nhất là việc với đầu tư lớn như thế, nhưng tất cả các tài sản trong nông nghiệp ngoài đất.
Không được công nhận là tài sản để sử dụng làm tài sản vay vốn. Thứ hai, đầu tư trong nông nghiệp thì hiện nay vốn cần rất chi là lớn, trong khi đa số là các chính sách phục vụ nhu cầu sản xuất cũng mang tính chất ngắn hạn.
Không có một cái chương trình vay vốn dài hạn với cái lãi suất ưu đãi tốt cho doanh nghiệp.
Việt Nam mình chưa có những cái công ty cung cấp cho cái nguyên liệu đầu vào cho ngành nấm.
Trồng công nghiệp này thì phải nguyên liệu nó phải ổn định. Nhưng hiện tại Việt Nam mình chưa có công ty cũng như là các cơ sở nào phân phối cái nguyên liệu nó đạt chuẩn.
tại diễn đàn các doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp
Nông nghiệp cùng các chuyên gia, cơ quan quản lý và các hộ nông dân trực tiếp liên kết với doanh nghiệp trong sản xuất nông nghiệp.
Đã thẳng thắn chỉ ra những khó khăn doanh nghiệp hiện nay đang phải đối mặt khi đầu tư vào nông nghiệp.
Đó chính là tình trạng hàng tồn kho, thuế và phí cao, nhiều thủ tục hành chính còn rườm rà, làm tăng chi phí tài chính.
Đặc biệt chi phí nguyên vật liệu đầu vào và chi phí tài chính lãi vay đang là gánh nặng lớn nhất đối với các doanh nghiệp.
Với xu hướng hiện nay thì việc đầu tiên là đề nghị về mặt bộ chủ quản.
Thì có những cái biện pháp tháo gỡ và đơn giản hơn các cái thủ tục về các quy định về sử dụng phân bón thuốc bảo vệ thực vật hiệu quả, đúng và trúng.
Thứ hai nữa là về mặt vốn thì nhà nước cần có chính sách nhiều hơn nữa hỗ trợ cho doanh nghiệp nông nghiệp.
Lắng nghe những khó khăn mà doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp gặp phải.
Đại diện Bộ Nông nghiệp, cơ quan có liên quan đã thẳng thắn trao đổi, giải đáp và đưa ra các giải pháp để tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Tại diễn đàn, tập đoàn Vingroup, một doanh nghiệp đầu tư lớn vào nông nghiệp, đã chia sẻ những kinh nghiệm trong quản trị.
Liên kết với nông dân, doanh nghiệp khác để đưa ra những sản phẩm nông nghiệp an toàn.
Vì vậy để phát triển nông nghiệp thì đòi hỏi nguồn lực đầu tư lớn.
Và điều này muốn thực hiện được thì cần phải có sự tham gia đồng hành của doanh nghiệp cùng bà con nông dân đưa khoa học kỹ thuật vào đồng ruộng để đưa ra những sản phẩm nông nghiệp sạch an toàn.
Tuy nhiên, nông nghiệp một lĩnh vực khi đầu tư thì có nhiều rủi ro, vì vậy doanh nghiệp rất cần sự tháo gỡ khó khăn từ phía các bộ ngành cũng như các cơ quan hữu quan.
Tại diễn đàn đẩy mạnh hỗ trợ thúc đẩy nông nghiệp Việt Nam phát triển do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức.
Nhiều giải pháp đã được đưa ra nhằm giúp doanh nghiệp và nông dân có những giải pháp cơ bản nhất để thúc đẩy nông nghiệp Việt Nam phát triển bền vững.